Còn tại Anh, ước tính của Văn phòng Thống kê Quốc gia ONS cho thấy, tính tới ngày 19 tháng 12.
Khoảng 10% dân số thủ đô London có thể đã nhiễm COVID-19.
Sự lây lan của COVID-19 do biến thể Omicron một lần nữa đưa số ca nhiễm theo ngày tại Anh.
Lên một mức cao mới, đặc biệt nghiêm trọng ở thủ đô London.
Dữ liệu chính thức ngày 24 tháng 12 của chính phủ Anh cho thấy.
Nước này ghi nhận thêm 122.186 ca nhiễm COVID-19 chỉ sau 24 giờ.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp số ca nhiễm mới ở Anh vượt quá con số 100.
Trong 7 ngày từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 24 tháng 12.
Anh ghi nhận tổng cộng 707.306 ca nhiễm COVID-19 mới, tăng 48,2% so với số liệu của một tuần trước đó.
Nước Anh đã lập kỷ lục mới với gần 120.000 ca nhiễm covid mười chín.
Trong vòng 24 giờ.
Dù nước Anh đối mặt với ca nhiễm tăng cao.
Nhưng Thủ tướng Anh đã từ chối các biện pháp phong tỏa thắt chặt hơn dịp Giáng sinh.
Thủ tướng Anh Boris Johnson nhấn mạnh.
Điều tuyệt vời nhất mà người dân Anh có thể làm cho gia đình và đất nước.
Là đi tiêm phòng vaccine ngừa covid mười chín.
Cho dù đó là lần đầu tiên, liều thứ hai hay là liều thứ ba bổ sung.
Năm ngoái, Anh đã áp đặt khuyến cáo không ra khỏi nhà nếu không có việc cần thiết ở London.
Và vùng đông nam nước Anh khiến hàng triệu người dân đã phải thay đổi.
Kế hoạch Giáng sinh.
Năm nay, Thủ tướng Anh lựa chọn không thắt chặt quy định.
Có nghĩa rằng hàng triệu gia đình sẽ có một Giáng sinh ý nghĩa hơn năm ngoái.
Tuy nhiên, người dân cần làm xét nghiệm trước khi đi lại tụ họp gia đình.
Để tránh làm lây lan dịch bệnh.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia.
Các nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng.
Để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo.